Những năm qua, tỉnh Nam Định tập trung chuyển đổi cơ cấu nghề khai thác thủy sản.
Theo hướng giảm đánh bắt, khai thác ven bờ, phát triển đội tàu có công suất lớn khai thác xa bờ.
Theo hướng chọn lọc và bền vững.
Tuy nhiên, thực trạng hạ tầng dịch vụ nghề cá, đặc biệt là hệ thống cảng cá trên địa bàn.
Còn yếu kém đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến hiệu quả của hoạt động khai thác thủy sản.
Toàn tỉnh Nam Định hiện có 2.135 tàu thuyền khai thác thủy hải sản.
Với tổng công suất 301.306 cv, nhưng trên địa bàn tỉnh mới chỉ có một cảng cá.
Và ba khu neo đậu tàu thuyền tránh trú bão, đáp ứng được khoảng 25% số tàu thuyền vào tránh trú.
với công suất từ 90 đến 500 CV, còn các tàu to và số còn lại phải tự đi tìm nơi neo đậu. Khu neo đậu là chính ở đây là quy định cho tàu bè để vào neo đậu, nhưng mà tàu tôi từ ngày có tàu rồi chưa vào đây đậu được một lần nào. Mà về là hoàn toàn là đỗ bên ngoài mặt cảng và đỗ.
Được xem là cảng cá lớn và hiện đại nhất tại Nam Định, nhưng mỗi khi đến mùa mưa bão.
Cảng cá Ninh Cơ cũng chỉ có thể tiếp nhận từ khoảng 150 tàu với công suất từ 300 đến 500 cv.
Còn lại các tàu lớn công suất từ 800 CV trở lên và tàu vỏ thép theo Nghị định 67 không thể vào được.
Cầu cảng Ninh Cơ dài chưa tới 200 mét nên năng lực tiếp nhận một lượt chỉ khoảng 8 tàu.
có chiều dài từ mười năm km

Hai âu neo đậu tàu thuyền tại cảng cá Ninh Cơ cũng đang bị bồi lắng nghiêm trọng.
Gây khó khăn cho tàu và tránh trú trong mùa mưa bão.
Hiện tại bây giờ là ngư dân là phát triển là đóng tàu to, công suất lớn, tàu to máy lớn.
Cho nên là khi mà vào mùa mưa bão thì cũng gây khó khăn trong cái việc sắp xếp vào âu neo đậu.
Những cái tàu 67 vỏ thép thì là chưa có cái âu neo đậu dành cho tàu sắt.
Của Nghị định 67.
Hiện nay số lượng khu neo đậu tàu thuyền được nhà nước đầu tư ở tỉnh Nam Định.
Là có ở ba huyện mới đáp ứng được khoảng 20 đến 25% tổng số tàu thuyền đã có tại thời điểm này.
Đây là những cái khó khăn lớn mỗi khi bão gió thiên tai về đổ bộ vào cái địa bàn tỉnh Nam Định.
Với 72 km đường bờ biển, việc phát triển các đội tàu thuyền công suất lớn phục vụ đánh bắt xa bờ.
Là chủ trương mang tính chiến lược của tỉnh Nam Định.
Tuy nhiên, với hạ tầng cảng cá và khu neo đậu tàu thuyền yếu kém như hiện nay.
Không biết đến bao giờ ngư dân Nam Định mới có điểm tựa vững vàng để vươn khơi bám biển.